Tối nay 21 tháng 6, nhân dịp kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 14 sẽ chính thức diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Nhằm tôn vinh những người làm báo, những tác phẩm báo chí đặc sắc trên nhiều lĩnh vực.
Tác phẩm Ký sự miền Trung theo dấu hùng binh của truyền hình nhân dân.
Đoạt giải B năm nay cùng loạt tác phẩm Trò chuyện văn chương đoạt giải A của tác giả Hữu Việt.
Cùng nhiều tác phẩm báo chí khác đã cho thấy những nét thú vị của văn hóa, lịch sử.
Trong dòng chảy phát triển của báo chí nước nhà.
Hoàng Sa lắm đảo nhiều cồn, chiếc chiếu bó tròn bảy sợi dây mây.
Lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa, nghi lễ tế sống những chiến binh Hoàng Sa.
Trước giờ lên đường làm nhiệm vụ canh giữ biên hải tại Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Chính là điểm đuốc khởi đầu cho đam mê của đoàn làm phim truyền hình nhân dân.
Lần tìm lại những trang cổ sử, lục trong quá khứ, soi vào thực tại.
Để dần tìm lại dấu vết của những hùng binh can trường, trấn giữ biên hải suốt dọc biển miền Trung.
Và tôi cảm thấy là mỗi nơi đến là một sự khác nhau về văn hóa, về phong tục tập quán.
Thì điều đó là càng làm cho tôi là thêm nhiều cái kinh nghiệm, nhiều kiến thức.
Mà tôi cảm thấy là yêu quê hương đất nước mình hơn.
Dấu tích của những chiếc ghe câu, đồng đội trung thành.
Và kiên cường của những hùng binh đội Hoàng Sa kiêm quản Bắc Hải năm xưa.
Ngay tại vùng bãi ngang đầy sóng gió này.
Trên chiếc thuyền tre nhỏ bé, can trường, với hành trang là những câu thơ hải trình Biển Đông.
Giản dị và sợi dây mây bó xác.
Bao thế kỷ qua, lớp lớp hùng binh Việt đã đối mặt với trùng khơi.
Vượt bao gian khó để gìn giữ cõi bờ.
Có một điều là chúng tôi cảm thấy là rất là xúc động.
là hình tượng của những hùng binh việt đã đối mặt với trùng khơi
Của chiếc chiếu và bảy sợi dây mây đó chính là lời thề quyết tử.
Của những người lính Việt khi mà mình bước chân xuống thuyền.
Để đi ra Hoàng Sa bảo vệ trấn ải nơi biên cương của Tổ quốc.
Một điều đáng nói là trong số các nhóm tác giả của báo Nhân Dân.
Đoạt giải thưởng năm nay còn có loạt tác phẩm.
Trò chuyện văn chương của tác giả Hữu Việt.
Đăng trên Nhân Dân hàng tháng, đạt giải A giải báo chí năm nay.
Chỉ là những buổi trò chuyện.
Thấm đẫm tính văn học với các cây đa cây đề.
Trong các lĩnh vực thơ, văn học sử, văn học miền núi.
Truyện ký về chiến tranh, lý luận phê bình.
Mỗi trò chuyện văn chương của tác giả Hữu Việt.
Đã cho người ta câu trả lời.
Tại sao chúng ta không có các tác phẩm lớn xứng tầm?
Khi mà thời đại chúng ta đang sống.
Có rất nhiều biến động, thăng trầm mang tính lịch sử.
Đã lâu lắm rồi thì giải báo chí quốc gia.
Mới cho cái giải cao nhất.
Cho những cái bài viết chủ đề văn chương.
Tôi cho rằng là đây là một cái sự đổi mới.
Trong cái cách nhìn nhận cũng như đánh giá của Hội đồng Báo chí Quốc gia.
Nó cũng là cái động viên rất lớn cho những cái nhà báo.
Những phóng viên hoạt động trong lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Thật ra thì văn hóa nó cần cho con người ta.
Tìm hiểu và đặt ra những vấn đề rất nghiêm túc.
Văn hóa làm sao để văn hóa thực sự.

là nền tảng xã hội là nền tảng tư tưởng là nền tảng tư tưởng
Và tinh thần.
Nói như Bác Hồ đã từng nói.
Là văn hóa là soi đường cho quốc dân đi cơ mà.
Xã hội ngày càng phát triển, kinh tế phát triển.
Nhưng các tác phẩm báo chí mang đậm hơi thở của lịch sử.
Của văn hóa sẽ phần nào giúp cho cuộc sống hiện đại.
Số hóa ngày nay được cân bằng và hài hòa hơn.
Nhân văn và tốt đẹp hơn.